Vào hồi 6 giờ sáng nay ngày 18 tháng 5, tại thành phố Hải Phòng đã xảy ra một đám cháy tại công ty Phú Lâm.
Địa chỉ số 1 đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đông Hải 2, quận Hải An.
Do là kho xưởng chứa đồ nhựa, dung môi và nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa đã lan nhanh và khói đen bốc cao.
Ngay sau khi nhận được thông tin, hơn 20 phương tiện cùng hàng trăm người của các lực lượng quân đội.
Cảnh sát biển, các doanh nghiệp như công ty cổ phần cấp nước, công ty công viên cây xanh, công ty sơ sợi Đình Vũ.
Tham gia hỗ trợ cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy, nỗ lực cứu chữa và ngăn cháy lan rộng.
Đến 10 giờ sáng cùng ngày, đám cháy đã được các lực lượng kiểm soát khống chế.
Các lực lượng vẫn đang tiếp tục ngăn chặn đám cháy bùng phát trở lại và ngăn cháy lan sang cây xăng bên cạnh.
Đám cháy không có thiệt hại về người.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.